Triệu thành 8,8 tỷ đồng của một khách hàng ở Quảng Ninh. Ngân hàng Nhà nước đã có công văn yêu cầu ngân hàng Eximbank khẩn trương báo cáo vụ việc. Cụ thể, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam mới đây đã có văn bản yêu cầu Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Eximbank bố trí lãnh đạo Eximbank trực tiếp trả lời hoặc thông tin với các cơ quan báo chí và dư luận xã hội.

Để hướng dẫn, giới thiệu cách thức sử dụng các dịch vụ tài chính ngân hàng nói chung, dịch vụ thẻ ngân hàng nói riêng tới công chúng. Từ đó, giúp người dân nắm rõ các quy định, sử dụng đúng, hiệu quả, góp phần giảm thiểu rủi ro cho người sử dụng dịch vụ tài chính ngân hàng. Được biết, ngày 20 tháng 3 vừa qua, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Eximbank đã phát đi thông cáo báo chí lần thứ hai về buổi gặp gỡ với khách hàng liên quan đến công văn nhắc nợ quá hạn hơn 8,8 tỷ đồng thẻ tín dụng đang gây xôn xao dư luận những ngày qua.
Theo đó, Eximbank cho biết, sáng ngày 19 tháng 3 năm 2024, đại diện Eximbank đã gặp gỡ khách hàng Phạm Huy Anh tại Hà Nội.
Mặc dù không chia sẻ nội dung buổi làm việc, nhưng Eximbank cho biết đã cùng khách hàng trao đổi thẳng thắn trên tinh thần hợp tác.
Thấu hiểu và chia sẻ. Các bên cùng thống nhất phối hợp giải quyết vụ việc, đảm bảo quyền lợi hợp lý hợp tình cho cả hai bên trong thời gian sớm nhất.
Ngân hàng này cũng cho hay, sau khi có thông tin trên báo chí, Eximbank đã và đang khẩn trương kiểm tra, rà soát, đánh giá và điều chỉnh lại chính sách, quy định, quy trình hợp đồng thỏa thuận.
Trong đó có phương pháp tính lãi và phí trong việc cho vay, cấp tín dụng qua thẻ cũng như quy trình chăm sóc khách hàng để kịp thời hỗ trợ, chia sẻ, đảm bảo lợi ích hài hòa cho cả ngân hàng và khách hàng.
Được biết, trong thời gian tới, Eximbank sẽ tiếp tục triển khai các chương trình truyền thông minh bạch, đầy đủ, rõ ràng về quyền và trách nhiệm của chủ thẻ, cũng như các khách hàng sử dụng dịch vụ của ngân hàng.
Trước đó, những ngày qua, mạng xã hội lan truyền về thông tin công văn nhắc nợ quá hạn do Eximbank AMC gửi khách hàng.
Trong đó, nổi bật chi tiết dư nợ 8,5 triệu đồng, giờ phải trả đến hơn 8,8 tỷ đồng sau gần 11 năm.
Sau đó, Exim Bank thông tin trường hợp này là khách hàng Phạm Huy Anh thực hiện mở thẻ Mastercard.
Card tại Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh vào ngày 23 tháng 3 năm 2013 với hạn mức là 10 triệu đồng.
Thẻ này phát sinh hai giao dịch thanh toán vào ngày 23 tháng 4 năm 2013 và 26 tháng 7 năm 2013 tại một điểm chấp nhận giao dịch, sau đó chuyển thành nợ xấu từ ngày 14 tháng 9 năm 2013.
Exim Bank cũng thông báo chưa nhận được bất kỳ khoản thanh toán nào cho khoản nợ quá hạn phát sinh gần 11 năm này.
Ngân hàng cũng cho biết đã nhiều lần thông báo và làm việc trực tiếp với khách hàng, thế nhưng vẫn chưa thỏa thuận thành công.
Thông tin với báo chí, luật sư Tạ Anh Tuấn, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Email, là người bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho chủ thẻ Phạm Huy Anh cho biết.
Công ty luật cùng chủ thẻ Phạm Huy Anh đã có buổi làm việc với lãnh đạo cấp cao của ngân hàng Exim Bank.
Theo đó, cả hai bên đã cùng trao đổi thẳng thắn nghiêm túc.
Khách hàng và ngân hàng đã lắng nghe, thấu hiểu và chia sẻ toàn bộ nội dung diễn biến vụ việc.
Cả hai bên thống nhất mong muốn phối hợp giải quyết rứt điểm vụ việc.
Đảm bảo quyền lợi cho cả hai trong thời gian sớm nhất.
Chiều ngày 19 tháng 3, ông Thái Mạnh Cường, Phó Giám đốc chi nhánh Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tại Quảng Ninh đã thông tin.
Phía ngân hàng báo cáo muốn làm việc với khách hàng để thống nhất phương án xử lý.
Theo đó, việc trả món nợ phải phù hợp với điều kiện của hai bên, nhưng cũng phù hợp với khả năng của khách hàng.
Ông Cường cho biết, đây là tranh chấp dân sự giữa Exim Bank và khách hàng.
Trước mắt, hai bên tự giải quyết cho ổn thỏa.
Trong trường hợp không giải quyết được thì đưa ra tòa.
Lúc đó, chi nhánh Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tại Quảng Ninh mới tham gia, nhưng chỉ với tư cách là cơ quan quản lý nhà nước.
Trong thông cáo phát đi ngày 13 tháng 3, ngân hàng Exim Bank khẳng định đây là khoản nợ quá hạn đã kéo dài gần 11 năm.
Exim Bank đã nhiều lần thông báo và làm việc trực tiếp với khách hàng. Tuy nhiên, khách hàng vẫn chưa có phương án xử lý nợ.
Việc Exim Bank phát đi thông báo nghĩa vụ nợ cho khách hàng là hoạt động nghiệp vụ thông thường trong quá trình xử lý, thu hồi nợ.
Tính đến nay, Exim Bank vẫn chưa nhận được bất kỳ khoản thanh toán nào từ khách hàng.
Về phương pháp tính lãi và phí là hoàn toàn phù hợp với thỏa thuận giữa Exim Bank và khách hàng theo hồ sơ mở thẻ vào ngày 15 tháng 3 năm 2013.
Có đầy đủ chữ ký khách hàng, quy định về phí lãi được quy định rõ trong biểu phí phát hành, sử dụng thẻ đã được đăng tải công khai trên website của Eximbank.
Sau đó, Exim Bank đã thực hiện các thủ tục để thu hồi khoản nợ của khách hàng Phạm Huy Anh.
Cụ thể, ngày 16 tháng 9 năm 2013, Eximbank chi nhánh Quảng Ninh đã thông báo bằng văn bản đến khách hàng về việc vi phạm nghĩa vụ trả nợ.
Ngày 12 tháng 12 năm 2017, khách hàng có văn bản khiếu nại về việc không nhận được thông báo việc vi phạm nghĩa vụ thanh toán.
Ngày 23 tháng 12 năm 2017, Eximbank chi nhánh Quảng Ninh đã có văn bản phúc đáp về nghĩa vụ thanh toán, đồng thời đề nghị ông Phạm Huy Anh có phương án thanh toán khoản nợ cho ngân hàng.
ngày mười chín tháng chín năm hai nghìn mười ba khách hàng đã thông báo bằng văn bản đến khách hàng về việc vi phạm nghĩa vụ trả nợ
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý nợ và khai thác tài sản, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam.
Theo ủy thác đã trực tiếp làm việc, giải quyết khoản nợ đối với khách hàng Phạm Huy Anh. Ngày 10.
Tháng 5 năm 2022, Eximbank AMC tiếp tục có buổi gặp gỡ khách hàng Phạm Huy Anh để trao đổi, tìm giải pháp hỗ trợ xử lý nợ.
Ngày 8 tháng 11 năm 2023, Eximbank AMC có công văn số.
2155 2023 EIBACVTGD gửi khách hàng Phạm Huy Anh để thông báo về nghĩa vụ phải thanh toán, phối hợp cùng ngân hàng thực hiện xử lý khoản nợ nêu trên.
Tuy nhiên, anh Phạm Huy Anh lại khẳng định bản thân là bị hại khi không hề tiêu 8,5 triệu đồng trong thẻ tín dụng và cũng không được ngân hàng gửi thông báo sớm là nợ xấu.
Theo anh Huy Anh, năm 2012, anh nhờ một nhân viên ngân hàng Eximbank chi nhánh Quảng Ninh làm thẻ tín dụng.
Người này đề nghị anh ký trước vào hợp đồng mở thẻ và nhận thẻ.
Sau đó, nhân viên đưa cho anh Huy Anh một chiếc thẻ thường và giải thích thẻ tín dụng đang gặp trục trặc.
Nghĩ là không làm được thẻ tín dụng, thế nên anh Huy Anh không hỏi lại.
Đến năm 2016, anh Huy Anh có nhu cầu vay vốn ngân hàng thì được thông báo có nợ xấu tại ngân hàng Eximbank chi nhánh Quảng Ninh.
Trước đó, chia sẻ với phóng viên về sự việc này, hai lãnh đạo Ngân hàng Thương mại Quốc doanh đều khẳng định.
Vụ việc là sự lãng quên vô lý, không có chuyện khoản nợ thẻ tín dụng bị bỏ quên.
Trong khi quy trình nhắc nợ, theo dõi khoản vay, bộ phận chăm sóc khách hàng.
Chăm sóc thẻ visa của các ngân hàng tại Việt Nam đều làm việc và theo dõi khoản vay rất chặt chẽ.
Qua ghi nhận, Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản chỉ đạo không áp dụng cách tính lãi chồng lãi khi cấp tín dụng cho khách hàng.
Tuy nhiên, với khoản vay 8,5 triệu đồng lên thành 8,8 tỷ đồng sau 11 năm là bất thường.
Trước đó, Ngân hàng Nhà nước đã yêu cầu lãnh đạo Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Eximbank.
Thông tin đầy đủ, khách quan, minh bạch vụ.
Trong đó giải thích rõ nội dung, quá trình vụ việc và phương hướng xử lý trước ngày 21 tháng 3.
Sau phản ứng của nhiều khách hàng sử dụng thẻ ATM, trong đó có Eximbank về việc vẫn bị ngân hàng này trừ phí thường niên.
Phí duy trì thẻ dù tài khoản đã âm và không sử dụng nhiều năm liền.
Exim Bank cũng có thông báo mới triển khai xuống hệ thống các chi nhánh, phòng giao dịch liên quan đến các khoản phí dịch vụ.
Theo đó, đối với những tài khoản thanh toán của khách hàng lâu không sử dụng, không phát sinh giao dịch và có số dư về 0 đồng.
Ngân hàng sẽ không ghi nợ.
Trong đó, phí được miễn giảm là phí quản lý tài khoản, các khoản nợ phí dịch vụ ngân hàng điện tử như SMS Banking.
Phí combo tài khoản thanh toán, combo năng động, combo sành điệu.
Ngoài ra, với những khách hàng muốn đóng tài khoản, cũng không phải thanh toán các khoản phí đã được ghi nợ trong thời gian qua.
Mà sẽ được chi nhánh, phòng giao dịch chủ động xem xét xử lý miễn phí.
Exim Bank giao quyền xử lý các khoản phí này cho các chi nhánh, phòng giao dịch chủ động.
Nghĩa là có thể miễn thu các khoản phí phát sinh trong thời gian dài khi tài khoản không sử dụng, số dư về không đồng.
Chủ thẻ Eximbank có thể ra chi nhánh gần nhất để đóng tài khoản.